Hiện tượng tâm lý ám ảnh hàng nghìn người nhiễm Omicron ở Mỹ.
Hàng nghìn người Mỹ mắc COVID-19 đang cảm thấy xấu hổ vì cho rằng bản thân đang mắc bệnh do làm điều gì đó sai trái.
Và rằng họ đang bị người khác đánh giá không tốt.
2 năm nay, Alin, 30 tuổi, một sinh viên mới tốt nghiệp ở Ohio, vẫn luôn cố gắng bảo vệ bản thân khỏi COVID-19.
Cô đã được chủng ngừa đầy đủ và tiêm tăng cường.
Thế nhưng, khi làm xét nghiệm vào tuần trước để lên máy bay đến Atlanta, Alin choáng váng khi biết kết quả dương tính, theo Washington Post.
Cô thắc mắc về việc tại sao bản thân lại nhiễm virus trong khi đã thực hiện mọi biện pháp phòng tránh.
Đồng thời lo lắng không biết cơn ho của mình có trở nặng hay không, vì cô mắc bệnh tiểu đường.
Tôi cảm thấy xấu hổ và chết lặng, Aileen nói và chia sẻ rằng bản thân đang khiến gia đình bị áp lực.
Tôi nhận ra rằng tôi đã thầm phán xét những người mắc phải căn bệnh này trước đây, cô nói thêm.
Alin là một trong rất nhiều bệnh nhân COVID-19 trong làn sóng dịch bệnh mới nhất ở Mỹ.
Với sự hoành hành tiếp diễn của biến chủng Delta cùng sự lây lan nhanh chóng của biến chủng Omicron mới.
Các trường hợp lây nhiễm đột phá, lây nhiễm ngay cả khi đã tiêm đủ vaccine, ngày càng trở nên phổ biến.
Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC ở Mỹ cũng đã cảnh báo về những trường hợp như vậy.
Rất nhiều trường hợp dương tính với virus đang trải qua một cảm giác khó chịu, họ cảm thấy xấu hổ.
Jessica Stein, một.
Nhà tâm lý học lâm sàng tại NYU Langone Health cho biết, đã có rất nhiều lời kêu gọi người dân kiểm soát hành động của bản thân để tránh bị bệnh.
Vì những lời kêu gọi này có liên hệ chặt chẽ với hành vi của chúng ta, tôi nghĩ rằng nhiều người đã tự giả định rằng.
Nếu có ai đó bị ốm, người đó hẳn đã làm điều gì sai trái để rồi rước bệnh vào thân.
Điều đó không đúng, bà nhấn mạnh.
Vì sao bệnh nhân COVID cảm thấy xấu hổ?
Các quan chức y tế đã nhấn mạnh rằng người dân cần phải tiêm chủng đầy đủ, tiêm tăng cường và xét nghiệm thường xuyên.
Ngay cả điều đó cũng không thể bảo vệ khỏi việc nhiễm virus.
Trong tuần từ mùng 4 đến 11 tháng 12, Massachusetts, một trong những bang có tỷ lệ tiêm chủng cao nhất.
Với 74% dân số được chủng ngừa đầy đủ, đã báo cáo 11.431 ca nhiễm đột phá, chiếm khoảng 37% tổng số ca dương tính mới của bang.
Peter Hotez, trưởng khoa y học nhiệt đới quốc gia tại Đại học Y khoa Baylor, cho biết.
Cần phải hiểu rằng chúng ta đang phải đối mặt với một biến chủng dễ lây truyền hơn Delta.
Ông nói rằng một số.
Người đã hiểu sai về vai trò của vaccine, tin rằng chúng có thể bảo vệ con người khỏi bị lây nhiễm.
Điều này là không đúng.
Vị chuyên gia cho biết, chỉ 2 đến 3 tháng sau khi tiêm liều tăng cường Pfizer.
Khả năng chống lại việc lây nhiễm có triệu chứng do Omicron giảm từ khoảng 70 đến 75% xuống chỉ còn 30 đến 40%.
Điểm mấu chốt là bất kỳ ai cũng có thể nhiễm Omicron, ông nói.
Lynn Bufka, giám đốc cấp cao tại Hiệp hội Tâm lý Mỹ và là một nhà tâm lý học lâm sàng.
Cho biết bà không hề ngạc nhiên.
Khi những người bị nhiễm covid có cảm giác xấu hổ.
Theo bà, tâm lý xấu hổ này từng xuất hiện kèm với nhiều chuẩn đoán sức khỏe khác nhau.
Như HIV hay thậm chí là ung thư.
Điều này xuất phát từ những tâm lý của bệnh nhân rằng.
Họ đang bị người khác nhìn nhận và đánh giá.
Trên thực tế, có rất nhiều người bị phán xét vì mắc covid mười chín.
Vì vậy, có thể hiểu được vì sao bệnh nhân có thể cảm thấy xấu hổ.
Bufka cho biết bà theo dõi một tài khoản chia sẻ hình ảnh và câu chuyện về những người bị mất vì virus.
Những câu hỏi như người đó được tiêm phòng chưa, tại sao họ lại bị bệnh rất dễ dàng xuất hiện.
Tuy nhiên, đó không phải là vấn đề.
Vấn đề là những người này đã mắc một căn bệnh thực sự khủng khiếp và họ đã chết vì nó.
Kelly Michelsons là một bác sĩ điều trị tại Bệnh viện Nhi ở Chicago.
Và là giám đốc của Trung tâm Đạo đức Sinh học và Nhân văn Y tế tại trường Y Ben.
thuộc đại học northwestern đã chăm sóc nhiều bệnh nhân covid mười chín
chúng tôi biết rằng hiện tại chúng ta đang sống ở một môi trường có rất nhiều sự phán xét
Chúng tôi biết rằng hiện tại chúng ta đang sống ở một môi trường có rất nhiều sự phán xét.
Bà nói và tin rằng điều đó đang khiến nhiều bệnh nhân bị ảnh hưởng tâm lý.
Khi cho rằng người khác nghĩ họ đã cư xử thiếu thận trọng.
Vai trò của tôi là gặp bệnh nhân và giúp đỡ bệnh nhân.
Chứ không phải giả định về lý do họ đưa ra những lựa chọn nhất định để rồi bị bệnh.
Bác sĩ Michelson chia sẻ.
Làm như vậy nghĩa là chúng ta đang giả định về những điều mà chúng ta không biết.
Cách vượt qua sự xấu hổ.
Trước tâm lý xấu hổ này, các chuyên gia và bác sĩ đã đưa ra lời khuyên cho bệnh nhân covid mười chín.
Suvama, bác sĩ về tâm thần ở New York.
Gợi ý rằng bệnh nhân nên nghĩ về nguyên nhân khiến bản thân cảm thấy xấu hổ.
Chẳng hạn như bệnh nhân có thực hiện đủ các quy tắc phòng bệnh không?
Hay có cố gắng hết mình để giữ gìn sức khỏe không?
Theo bác sĩ, suy nghĩ thấu đáo có thể giúp bệnh nhân vượt qua được tâm lý xấu hổ đó.
Một số nghiên cứu chỉ ra rằng.
Sự xấu hổ thường ngăn cản những người nhiễm HIV tiết lộ các sự việc liên quan.
Bà Bufka tin rằng những điều tương tự đang diễn ra hiện nay.
Cảm xúc này có thể ngăn mọi người nhận được sự chăm sóc.
Sức khỏe cần thiết hoặc ngăn họ thông báo về tình hình cho những người tiếp xúc với họ.
Bà nói. Bà kêu gọi những người dương tính với virus.
Nên tập trung và hành động tốt nhất cho sức khỏe của bản thân và những người xung quanh.
Các chuyên gia cũng khuyên rằng.
Người bệnh không cần phải giải thích quá nhiều.
Khi có người hỏi về nguyên nhân mắc covid mười chín.
Jonathan, giáo sư tâm lý học.
thuộc chương trình tâm lý học lâm sàng của Đại học Bắc Carolina.
Nói rằng bệnh nhân thay vì để ý phán xét của những người khác.
Và cố gắng giải thích.
hãy nhớ rằng chúng ta không thể kiểm tra bệnh nhân
Hành động và suy nghĩ của người khác.
Nếu ai đó đang khiến bạn xấu hổ vì mắc bệnh.
Có lẽ đã đến lúc xem lại mối quan hệ đó.
Bác sĩ Varma bổ sung rằng.
Những người dương tính với virus.
Nên xem đó là một kinh nghiệm để rút ra bài học.
Chẳng hạn như cẩn thận khi đi ra ngoài.
Không đến các tụ điểm quá đông đúc.
Như hộp đêm trong thời gian này.
Hoặc thường xuyên đeo khẩu trang.
Bà Bufka đồng quan điểm với gợi ý.
Mọi người hãy mua thật nhiều khẩu trang.
Và đặt chúng ở mọi nơi như trong ô tô.
Túi xách, áo khoác. Bà đồng thời kêu gọi mọi người tiêm phòng và tiêm.
Nhắc lại ngay khi có thể.
Các chuyên gia cũng khuyên.
Những người đang cảm thấy xấu hổ vì mắc covid mười chín.
Nên khoan dung với bản thân.
Việc cứ hồi tưởng lại những gì bản thân đã làm.
Và tự trách móc như trách mình đã quên đeo khẩu trang.
Khi vào tạp hóa.
Hay đáng lẽ không nên đến buổi tụ tập nào đó.
Sẽ không thay đổi được điều gì.
Hàng triệu người khác đã mắc bệnh.
Bạn không phải là người duy nhất.
Bạn không phải là người đầu tiên mắc covid mười chín.
Và cũng sẽ không phải là người cuối cùng.
Bác sĩ Varma nói.
Kết quả xét nghiệm dương tính với virus.
Không khiến ai trở thành một người vô trách nhiệm.
Bà nhấn mạnh.
Các nhà khoa học phát hiện ra rằng.
Kháng thể nhắm vào các khu vực được bảo tồn.
Trên protein gai của virus.
Có thể vô hiệu hóa Omicron và nhiều biến chủng khác.
Gần đây, một nhóm các nhà khoa học quốc tế.
Đã xác định được các kháng thể.
Có thể vô hiệu hóa Omicron.
Và nhiều biến chủng khác của virus SARS-CoV-2 khác.
Những kháng thể này.
Nhắm mục tiêu vào các khu vực trên protein gai.
Về cơ bản, đây là những khu vực được bảo tồn.
Tức không thay đổi ngay cả khi virus đột biến.
Kết quả nghiên cứu đã được công bố trên tạp chí Nature.
Bằng cách xác định mục tiêu của kháng thể trung hòa.
Trên protein gai.
Các nhà nghiên cứu có thể thiết kế vaccine.
Và phương pháp điều trị bằng kháng thể.
Chúng không chỉ hiệu quả với Omicron.
Mà cả với biến chủng khác xuất hiện trong tương lai.
Nhà nghiên cứu ở Viện E. Howard Hughes.
Đồng thời là phó giáo sư sinh hóa.
Ở trường đại học Washington tại Seattle cho biết.
Phát hiện này cho thấy bằng cách.
Tập trung vào kháng thể nhắm tới những vị.
Trí không thay đổi trên protein gai.
Chúng ta sẽ có cách để vượt qua với sự tiến hóa.
Liên tục của virus.
Đột biến của Omicron.
Biến chủng Omicron.
Có 37 đột biến ở protein gai.
Dùng để bám vào và xâm nhập tế bào.
Trong cơ thể người.
Đây là số lượng đột biến cao bất thường.
Người ta cho rằng những đột biến này giải thích.
Một phần tại sao biến chủng mới có thể.
Lây lan nhanh đến như vậy.
Lây nhiễm sang cả người đã tiêm chủng.
và khiến người từng mắc covid mười chín tái nhiễm
Tái nhiễm.
Câu hỏi chính mà chúng tôi đang cố gắng trả lời.
Là cụm đột biến ở protein gai.
Của biến chủng Omicron.
Ảnh hưởng như thế nào đến khả năng liên kết tế bào?
và né tránh phản ứng kháng thể của hệ miễn dịch.
Ông Wessler cho biết.
Trước đó, Phó giáo sư Wissler và các đồng nghiệp.
Suy đoán số lượng đột biến lớn của Omicron.
Có thể đã tích tụ trong quá trình.
Lây nhiễm kéo dài ở một người.
Có hệ thống miễn dịch yếu.
Hoặc khi virus truyền từ người sang động vật.
Và quay ngược lại.
Để đánh giá tác động của những đột biến này.
Các nhà nghiên cứu đã phát triển một loại virus bất hoạt.
Không thể nhân bản.
Được gọi là virus giả.
Họ tạo ra virus giả.
Có những đột biến ở protein gai tương tự Omicron.
Và các biến chủng được xác định sớm nhất trong đại dịch.
Sau đó, các nhà nghiên cứu xem xét.
Các phiên bản protein gai khác nhau.
Có thể liên kết như thế nào với thụ thể ACE2?
ACE2 là thụ thể trên bề mặt tế bào.
Mà virus bám vào để xâm nhập cơ thể con người.
Và bắt đầu nhân lên.
Họ phát hiện ra protein gai của biến chủng Omicron.
Có khả năng liên kết tốt hơn 2,4 lần.
So với protein gai tìm thấy trong virus.
Được phân lập ngay từ đầu đại dịch.